Tại Phú Yên, vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay, ngày 12 tháng 1, tại một công ty trong khu công nghiệp Hòa Hiệp.
Huyện Đông Hòa đã xảy ra một vụ tai nạn lao động làm 5 người tử vong, nghi do ngạt khí.
Vào thời điểm trên, một công nhân xuống hầm chứa nước hấp cá của công ty làm việc, khoảng 10 phút sau không thấy lên.
Một công nhân khác cắt cầu giao điện rồi xuống kiểm tra và lần lượt ba người khác cũng xuống, nhưng tất cả đều gặp nạn tử vong.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên và chính quyền địa phương kịp thời có mặt khám nghiệm hiện trường để phục vụ điều tra.
Đưa thi thể các nạn nhân về nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên để làm thủ tục bàn giao cho gia đình.
Công ty Foodtech chi nhánh Phú Yên là doanh nghiệp tư nhân chuyên chế biến thủy sản.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.